Quy trình thực hiện được các cán bộ y tế hướng dẫn theo đúng quy định về phòng chống dịch.
Mọi người được gọi ra lần lượt, bảo đảm khoảng cách.
Riêng đối với những người có biểu hiện ho sốt, đau họng, khó thở.
Trong mười 4 ngày gần đây sẽ được hướng dẫn đến cơ sở y tế để lấy mẫu xét nghiệm.
Đối với những trường hợp đang thực hiện cách ly tại nhà.
Thì đội lấy mẫu cơ động sẽ đến từng nhà để làm test nhanh covid mười chín.
Để bảo đảm tiến độ, đến nay, thành phố Buôn Ma Thuột đã thành lập 70 tổ lấy mẫu xét nghiệm nhanh.
Và hai tổ lấy mẫu lưu động cho người dân ở 21 phường xã.
Mỗi tổ xét nghiệm khoảng 400 người một ngày.
Theo hình thức lấy mẫu gộp của từng hộ gia đình và không quá 5 người một mẫu gộp.
Việc lấy mẫu được thực hiện cuốn chiếu theo từng nhóm liên gia, tổ dân phố.
Hết xã phường này lại đến xã phường khác với số lượng xét nghiệm khoảng 375.000 người.
Lấy mẫu xét nghiệm diện rộng là một trong những giải pháp bắt buộc.
Để khoanh vùng và tách F ra khỏi cộng đồng.
Tại Hà Nội, Tp hcm.
Cũng như nhiều tỉnh thành phố trong cả nước cũng đang gấp rút triển khai công tác này.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, nhiều người lo lắng về nguy cơ lây nhiễm COVID-19.
Khi đi lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc.
Nhất là việc sử dụng găng tay, sát khuẩn của nhân viên y tế trong quá trình làm việc.
Theo chuyên gia về y tế dự phòng.
Lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc COVID-19 không bảo đảm nguyên tắc về chống nhiễm khuẩn.
Có thể làm lây lan dịch bệnh.
Điểm lấy mẫu xét nghiệm tại phường An Lạc, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Không khoảng cách. Dòng người ùn ứ xếp hàng nối đuôi nhau để chờ lấy mẫu xét nghiệm.
Các nhân viên y tế phải làm việc hết công suất từ sáng đến tận chiều tối muộn.
Mới hoàn thành việc lấy mẫu tại đây.
Chính họ cũng thừa nhận việc quá tải tại các điểm lấy mẫu.
Sẽ khiến việc lây chéo COVID-19 có thể xảy ra.
Thì nói chung là cảm giác là kiệt sức, cái nhân lực y tế giờ nó cũng.
Không đủ so với toàn dân như vậy á.
Anh em cũng chuẩn bị sẵn đồ đạc là đi cách ly hết rồi đó.
Giờ giả sử mình có dương tính thì cũng đi tự đi cách ly thôi.
Cho dù mặc đồ bảo hộ thì đến những điểm lấy mẫu này.
Thì chắc chắn là sẽ có nguy cơ cao nên mà mình mới đến đây để lấy mẫu cho người dân.
Nhưng mà nhiệm vụ thì của nhân viên y tế thì mình cũng phải chung tay để đẩy lùi dịch bệnh.
Thực tế đã từng xảy ra việc lây nhiễm chéo COVID-19 tại điểm lấy mẫu.
Theo các chuyên gia y tế.
Nguyên nhân của tình trạng này có thể do người dân không tuân thủ đúng các biện pháp 5K khi đi lấy mẫu.
Cái việc đeo găng tay này là mục đích là bảo vệ cho chính nhân viên lấy mẫu.
Thế còn cái việc mà phải thay găng thì không bắt buộc.
Nhưng sau mỗi một người lấy mẫu thì chúng ta lại phải sát khuẩn tay bằng cái dung dịch sát khuẩn.
Có thể là bằng các loại dung dịch sát khuẩn mà đang được lưu hành trên thị trường.
Hoặc là bằng dung dịch cồn 70 độ.
Theo hướng dẫn của Bộ.
Y tế, không nhất thiết phải thay găng tay, đồ bảo hộ sau mỗi lần lấy một mẫu xét nghiệm.
Nhưng không dùng quá 6 lần và việc sát khuẩn liên tục là bắt buộc.
Tức là cứ mỗi lần lấy mẫu phải sát khuẩn bằng cồn hoặc dung dịch sát khuẩn theo quy định.
Tốt nhất là chúng ta mang một đôi găng cho một mẫu bệnh phẩm.
Trước khi mà mang đôi găng mới thì khử khuẩn tay, bàn tay chúng ta cảm thấy là bị ẩm.
Dịch thì chúng ta phải thay găng ngay và khử khuẩn tay và đi đôi găng mới.
Không nhất thiết cứ phải chờ đến hết 6 mẫu thì mới thay.
Thế kể cả khi mà cán bộ y tế họ mà không thực hiện đầy đủ cái việc khử khuẩn tay.
Thì bản thân người dân chúng ta phải có trách nhiệm là giám sát cái việc khử khuẩn tay của cán bộ y tế.
Nếu như cán bộ vì lý do nào đó họ chưa khử khuẩn, chúng ta sẽ phải có trách nhiệm nhắc nhở cán bộ y tế là phải khử khuẩn tay.
Như thế thì chúng ta mới thực hiện tốt được cái lây nhiễm chéo.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, số ca mắc và ca nặng tử vong vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại.
Tổ chức lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 là nhiệm vụ bắt buộc để loại bỏ F0 ra khỏi cộng đồng dân cư.
Vì vậy, các cơ sở y tế địa phương cần tập huấn kỹ cho nhân viên y tế khi lấy mẫu.
Đồng thời tuyên truyền tới người dân nâng cao ý thức tuân thủ về quy định 5K và thực hiện giãn cách.
Từ hôm nay, lực lượng giao hàng công nghệ hay còn gọi là shipper được hoạt động trở lại.
Tại 8 địa phương vùng đỏ của tp hcm, bao gồm thành phố Thủ Đức, các quận huyện, quận 8, quận 12.
Gò Vấp, Bình Tân, Bình Thạnh, Bình Chánh và Hóc Môn với điều kiện phải xét nghiệm nhanh hàng ngày.
Cụ thể, Ubnd tp cho phép lực lượng shipper theo danh sách của Sở Công Thương lưu thông ra đường.
Theo phạm vi một quận huyện thành phố Thủ Đức trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Đối với đội ngũ shipper hoạt động ở 8 quận, huyện, thành phố Thủ Đức vùng đỏ.
Được tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng chống covid mười chín và thực hiện xét nghiệm nhanh âm tính với covid mười chín.
Việc xét nghiệm nhanh thực hiện một lần một ngày theo mẫu gộp ba người.
Thời gian xét nghiệm vào lúc 5-6 giờ sáng do lực lượng quân y thực hiện tại trạm y tế lưu động.
Của 312 phường xã thị trấn trên địa bàn thành phố.
Đối với đội ngũ shipper hoạt động ở 14 quận huyện còn lại đã được hoạt động trước đó.
Được tiêm ngừa ít nhất là một mũi vaccine phòng chống covid mười chín và thực hiện xét nghiệm nhanh âm tính với covid mười chín.
Việc xét nghiệm nhanh thực hiện hai lần một ngày theo mẫu gộp 3 vào lúc 5 6 giờ sáng.
Do lực lượng quân y thực hiện tại trạm y tế lưu động cho đến hết thời gian ngày 6 tháng 9.
Nhằm phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19 cũng như tăng cường công tác khám chữa bệnh.
Cho các bệnh nhân mắc COVID-19, trong những ngày vừa qua, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Tp Hcm.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã gấp rút huy động các cán bộ chiến sĩ hoàn thành công trình.
Bệnh viện giã chiến thuộc Bộ Công an tại tp hcm.
Công trình được khởi công từ ngày 22 tháng 8 đến ngày 29 tháng 8 năm 2021.
Tại địa bàn xã Phước Lộc, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Với tổng diện tích hơn 5.000 m hai, bệnh viện Giã chiến Phước Lộc có quy mô khoảng 300 giường bệnh.
Trong đó, khu vực hồi sức tích cực điều trị các bệnh nhân COVID-19 nặng sẽ có quy mô 100 giường.
hai trăm linh giường còn lại dành cho bệnh nhân
Chờ hồi sức và bệnh nhân nhẹ.
Dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã khẩn trương huy động.
Hơn 1.400 cán bộ chiến sĩ thuộc Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Thành phố Hồ Chí Minh.
Gấp rút hoàn thành các công việc, hỗ trợ giải phóng mặt bằng, bàn giao cho chủ đầu tư.
Lắp đặt, vận chuyển trang thiết bị chủ yếu phục vụ công tác điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Đồng thời chủ động hỗ trợ các đơn vị có liên quan thi công xây dựng các hạng mục công trình.
Bố trí lực lượng bảo đảm an ninh an toàn trong suốt quá trình thi công. Cán bộ, chiến sĩ Trung đoàn Cảnh sát cơ động 29 đã hoàn thành xuất sắc các công việc được cấp trên giao phó để sớm đưa bệnh viện dã chiến vào.
Bà con nhân dân cùng chung tay đẩy lùi đại dịch Covid-19. Bên cạnh đó, bệnh viện được trang bị đầy đủ máy móc thiết bị hiện đại để có thể thực hiện.
Cấp cứu hồi sức ở mức độ cao nhất.
Được biết, sau 8 ngày thi công khẩn trương.
Hiện công trình đã cơ bản hoàn thành.
Theo dự kiến, công trình sẽ được bàn giao đi vào hoạt động khám chữa bệnh nhân ngay trong ngày 30 tháng 8.
Công an tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố 3 vụ án hình sự về tội làm lây lan dịch bệnh.
Truyền nhiễm gây nguy hiểm cho người khác.
Theo đó, Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố hai vụ án hình sự liên quan đến.
Chùm ca bệnh tại chi nhánh Viettel Post Lương Tài.
Ngày 6 tháng 8, nhân viên của chi nhánh là thanh niên 27 tuổi.
Ở thị trấn Thứa đến kho hàng của Viettel Post.
Khu vực 1 ở quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội để lấy hàng.
Sau đó người này không thực hiện các biện pháp cách ly theo quy định mà vẫn tiếp tục giao hàng ở Bắc Ninh.
Ngày 14 tháng 8, người này dương tính với COVID-19 và đã khiến cho 8 nhân viên của Viettel Post.
Thị trấn Thứa đều dương tính với covid mười chín.
Tiếp đó, sau khi có thông báo khẩn về việc yêu cầu các trường hợp đã từng đến những địa điểm.
Có ca dương tính với covid mười chín phải khai báo y tế.
Tuy nhiên, hai ông bà ở xóm 3 xã Mão Điền, huyện Thuận Thành đã không khai báo đúng lịch trình di chuyển.
Có kết quả dương tính với covid mười chín vào ngày 21 và 22 tháng 8 và làm lây lan dịch bệnh cho hai người con.
Tại huyện Gia Bình, ngày 25 tháng 8, một người đàn ông 38 tuổi ở thôn Tân Hương, xã Thái Bảo, huyện Gia Bình.
Làm nghề lái xe dịch vụ có kết quả xét nghiệm dương tính với covid mười chín.
Đã có 6 trường hợp F1 liên quan đến người đàn ông này.
Công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp.
Vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính số tiền 7 triệu 500 nghìn đồng đối với Trương Thị Kim Khuê.
Trú tại xã Phú Điền, huyện Tháp 10 về hành vi sử dụng mạng xã hội đăng tải nội dung.
Với mục đích xúc phạm uy tín danh dự của người khác.
Cụ thể vào ngày 24 tháng 8, qua công tác nắm tình hình trên không gian mạng.
Đội an ninh công an huyện Tháp 10 đã phát hiện tài khoản Facebook Kim Khuê đăng tải bài viết.
Có nội dung liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn huyện Tháp 10.
Trong đó có sử dụng nhiều từ ngữ miệt thị, xúc phạm đến uy tín danh dự của lãnh đạo địa phương.
Tại cơ quan công an, Trương Thị Kim Khuê đã thừa nhận hành vi vi phạm.
Chủ động gỡ bỏ bài viết và cam kết không tái phạm.
Tại Nghệ An, thời gian qua, lực lượng công an toàn tỉnh đã tập trung triển khai thực hiện đồng bộ các biện pháp.
Huy động lực lượng phối hợp chặt chẽ với các ngành chức năng và địa phương.
Tích cực triển khai công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Song song với đó, tăng cường đấu tranh chấn áp tội phạm, tệ nạn xã hội nhằm thực hiện tốt mục tiêu kép.
Vừa bảo đảm an ninh trật tự, vừa làm tốt công tác phòng chống dịch.
Đã gần nửa đêm, lực lượng tại chốt trực cầu Bến Thủy 1, cửa ngõ vào thành phố Vinh.
Vẫn cần mẫn thực hiện nhiệm vụ chốt chặn kiểm soát dịch bệnh.
Hơn 2 giờ sáng, các tổ truy vết của công an các đơn vị địa phương vẫn miệt mài làm việc.
Hình ảnh người chiến sĩ công an bám địa bàn, thường trực tại cơ sở trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Được cấp ủy, chính quyền địa phương và nhân dân ghi nhận, đánh giá cao.